Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì hiện còn hơn 3.800 ca nặng.
Có 4 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bao gồm Bắc Cạn, Hòa Bình, Thái Nguyên và Điện Biên.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 59 triệu liều.
Hôm qua, Bộ Y tế đã có công điện về việc tăng cường tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Từ nay đến hết tháng 10, vaccine tiếp tục được cung ứng với số lượng nhiều.
Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các tỉnh, thành phố tiếp tục chỉ đạo các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ tiêm chủng cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên và ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Bảo đảm an toàn hiệu quả.
Trong đó, bảo đảm tổng số liều tiêm mỗi ngày trên toàn quốc phải đạt ít nhất là 2 triệu liều.
Đồng thời tăng nhanh độ bao phủ mũi một, triển khai ngay tiêm mũi hai.
Cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Và tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.